Tối qua 19 tháng 8 theo giờ Hà Nội, Hội nghị các chủ tịch Quốc hội Thế giới lần thứ 5 năm 2020 đã được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự từ điểm cầu Hà Nội.
Hội nghị do Liên minh Nghị viện Thế giới, Liên Hợp Quốc và Quốc hội Áo phối hợp tổ chức trong 2 ngày 19 và 20 tháng
Hội nghị các chủ tịch Quốc hội thế giới là diễn đàn đối thoại nghị viện cấp cao nhất ở quy mô toàn cầu.
Với sự tham dự của Chủ tịch Quốc hội các nước trên thế giới, được tổ chức theo định kỳ 5 năm một lần.
Phát biểu khai mạc hội nghị, bà Gabriela Cuevas Barron, Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới cho rằng.
Với vai trò của mình, Quốc hội sẽ biến những thỏa thuận của quốc tế thành hiện thực.
Bởi Quốc hội là nơi bảo vệ quyền con người, có vai trò tiên phong trong xã hội.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nêu quan ngại rằng.
Hiện nay, đại dịch Covid đã ảnh hưởng đến tất cả các lĩnh vực kinh tế, giáo dục, y tế.
Các nước cần đoàn kết nhiều hơn để ứng phó hiệu quả, hướng đến việc nghiên cứu, sản xuất vaccine.
Với giá cả phải chăng và rút ra bài học cho tương lai.
Sau phiên khai mạc, tại phiên thảo luận, thúc đẩy hành động của nghị viện đối với tình trạng khẩn cấp biến đổi khí hậu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu chia sẻ sâu sắc với ý kiến của các chuyên gia.
Và các chủ tịch quốc hội về thực trạng biến đổi khí hậu ngày càng trở nên cấp bách hơn.
Nhất là trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đang gây ra những hậu quả nghiêm trọng trên phạm vi toàn thế giới.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã có bài phát biểu chia sẻ sâu sắc với ý kiến của các chuyên gia
Sát triển khai các hoạt động ứng phó biến đổi khí hậu. Đề nghị các tổ chức quốc tế, các quốc gia phát triển tăng cường hỗ trợ cho các quốc gia đang phát triển.
Các giải pháp ứng phó biến đổi khí hậu, nhất là trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đang còn diễn biến nghiêm trọng.
Xin trân trọng cảm ơn.
Kết thúc ngày làm việc đầu tiên, các đại biểu tập trung thảo luận về dịch chuyển thể nhân.
Để theo đuổi một cuộc sống tốt đẹp hơn, các thách thức, cơ hội và giải pháp.